Với người Mông Cổ, các cuộc đua ngựa là cách thức để bảo tồn truyền thống du mục từ bao đời của dân tộc.
Và tinh thần ấy đã được truyền sang thế hệ trẻ.
Cậu bé Babu 5 tuổi đang rất hào hứng tham gia cuộc đua ngựa sắp tới.
Với 30.000 nải ngựa nhí khác trên khắp cả nước.
Đây cũng là nghi thức ra mắt mà bất cứ nam giới nào ở Mông Cổ cũng phải trải qua.

Bố của bé, anh Billy, đã huấn luyện cho con cả năm nay.
Khi một đứa trẻ chiến thắng trong cuộc đua, đó không chỉ là niềm tự hào của gia đình mà của cả tỉnh.
Nhưng tôi không chỉ huấn luyện cho con tôi cách điều khiển ngựa đua.
Mà là dạy cho con tôi tình yêu đối với những con ngựa.
Đó là truyền thống dân tộc.
Đối với chúng tôi, ngựa không phải là loài vật bình thường mà là bạn của con người.
Đôi vai nhỏ bé của Babu đang.
Gánh niềm tự hào của gia đình.
Bài học đầu tiên với Babu là làm quen với ngựa.
Tìm hiểu những thói quen riêng của từng con.
Học cách chăm sóc vỗ về chúng.
Lúc này, Babu gần như đã sẵn sàng cho cuộc đua lần đầu tiên trong đời của bé.
Đầu tiên cháu học cách gọi ngựa, dắt ngựa rồi cưỡi ngựa.
Cháu thích cưỡi ngựa thật nhanh và cháu muốn chiến thắng.
Trẻ con Mông Cổ học cưỡi ngựa từ năm 3 tuổi.
Gần như cùng thời điểm với lúc chúng chập chững những bước đi đầu tiên.
không đâu trên thế giới
Thế giới có những đường đua ngựa dài như ở đất nước chúng tôi.
Quãng đường diễn ra cuộc đua ngựa là từ 15 đến 30 km.
Tùy theo độ tuổi.
Khác với các nước phương Tây.
Chúng tôi giữ dây cương ngựa bằng một tay.
Và dùng những bàn đạp nhỏ hơn.
Có một điều đặc biệt nữa.
Là người Mông Cổ không đặt tên cho mỗi con ngựa của mình.
Mà thay vào đó.
Dùng những từ chỉ màu sắc để gọi chúng.
Có tới hơn 300 từ chỉ màu sắc.
Thường được dùng để phân biệt những con ngựa.
Ở xứ sở thảo nguyên này.
Và đặc biệt hơn.
Là không ai nhầm lẫn khi sử dụng chúng.
Ngựa Mông Cổ có tầm vóc cỡ trung bình.
Thậm chí là tầm thấp.
Chúng chỉ cao khoảng 1,4 mét.
Toàn thân có màu nâu đỏ hoặc nâu sẫm.
Chúng có thân hình cân đối.
Ngực nở, bụng thon và chân to.
Giống ngựa này có tốc độ chạy khá nhanh.
Từ 30 đến 45 km một giờ.
Có thể phi nước kiệu trong 10 giờ liền.
Nên từ xưa.
Ngựa Mông Cổ đã được mệnh danh.
Là Thiên Lý Mã.
Mongo Derby.
Là cuộc đua ngựa được sách kỷ lục thế giới Guinness công nhận.
Là dài nhất thế giới.
Và cũng là một trong những sự kiện thể thao khắc nghiệt nhất.
Các tay đua phải băng qua những thảo nguyên.
Và hoang mạc rộng lớn.
Với khoảng 1.000 km đường.
Cuộc đua cực kỳ kịch tính.
Ban ngày trời rất nóng.
Các chú ngựa đổ mồ hôi như tắm.
Rồi bỗng nhiên.
Một làn gió lạnh thổi rát mặt tràn qua.
Nhưng bù lại.
các ngựa đổ mồ hôi như tắm
Sẽ được tận hưởng gió thảo nguyên.
Và ánh trăng đêm chan hòa trên các đồng cỏ.
Cuộc đua lấy cảm hứng từ hệ thống bưu trạm.
Của đế quốc Mông Cổ.
Thành Cát Tư Hãn.
Vị hoàng đế gieo rắc sự sợ hãi trên khắp thế giới.
Cũng là người đã thiết lập hệ thống bưu trạm.
Với những người đưa tin ngồi liên tục không nghỉ.
Trên lưng ngựa.
Mỗi bưu trạm cách nhau 40 km.
Hệ thống bưu trạm này cho phép vận chuyển hàng hóa.
Thông tin với tốc độ nhanh.
Chưa từng có tiền lệ.
Nhưng quan trọng hơn.
Đây còn là tay mắt cho đại hãn.
Nhờ nó, Thành Cát Tư Hãn có thể dễ dàng.
Theo kịp các diễn biến quân sự, chính trị.
Và duy trì liên lạc với mạng lưới.
Gián điệp và do thám của mình.
Người đưa tin có thể cưỡi ngựa.
Tới 200 km mỗi ngày.
Cùng với cung tên và ngựa.
Mạng lưới thông tin rộng khắp.
Và rất nhanh này.
Chính là ba thứ vũ khí mạnh nhất.
Của đế quốc Mông Cổ.
Hệ thống truyền tin bằng ngựa.
được dùng cho thế tận những năm một nghìn chín trăm sáu mươi

Nhưng bé Babu sẽ tham gia lễ hội Na Adam.
Lễ hội lớn nhất của Mông Cổ.
Thường diễn ra vào dịp tháng 7 hàng năm.
Hàng trăm ngàn người sẽ có mặt ở lễ hội.
Và hàng nghìn con ngựa được tập hợp lại.
Để chuẩn bị cho ba môn thể thao chính.
Là đua ngựa, bắn cung và đấu vật.
Đua ngựa là môn thể thao đặc biệt.
Của người Mông Cổ.
Và là một trong những môn thi đấu chính.
Trong lễ hội truyền thống Na Adam.
Có từ thời Thành Cát Tư.

Và theo truyền thống.
Thí sinh tham gia dự thi.
Đều là những cậu bé dưới 12 tuổi.
Luật đã ban hành.
Là trẻ em Mông Cổ dưới 10 tuổi.
Nên tham gia vào các cuộc đua ngựa.
Và đương nhiên là ở đất nước.
Mà có số ngựa còn nhiều hơn.
Cả số dân này.
thì không thể thiếu các trường dạy đua ngựa.
Các em nhỏ thường sống trong trường vài tháng.
Để học cách cưỡi ngựa.
Và thuần hóa ngựa.
Anh Lưu Giang In.
Dalam Suke.
đã giành được rất nhiều giải thích
Rất nhiều giải thưởng trong các cuộc đua ngựa.
Và sau mỗi cuộc đua.
Công việc chính của anh.
Là huấn luyện kỹ thuật cho các em nhỏ.
Trước mỗi cuộc đua.
Mỗi địa phương sẽ chọn ra một người lãnh đạo đội thi của mình.
Thường là người có nhiều kinh nghiệm.
Và sẽ lĩnh trọng trách huấn luyện đội ngựa đua của mình.
Bằng những phương pháp đặc biệt.
Được truyền qua nhiều thế hệ trong gia tộc.
Việc chứng tỏ bản lĩnh đàn ông.
Cũng như duy trì truyền thống đáng tự hào của dân tộc.
Đôi khi cũng phải.
Trả giá đắt.
Chỉ tính riêng năm ngoái.
Có hàng trăm đứa trẻ bị thương khi cưỡi ngựa.
Và có 10 em đã mất mạng.
Cũng chỉ mới đây thôi.
Chính phủ Mông Cổ mới ra quy định.
Bắt buộc các nài ngựa phải đội mũ bảo hiểm.
Và trang bị bảo vệ cho họ.
Cũng chỉ có chừng đó.
Đáng buồn nữa là chỉ có các tai nạn.
Xảy ra trên đường đua mới được nhận tiền bảo hiểm.
Và mức đền bù cao nhất.
Cũng chỉ vào khoảng 8.000 đô la.
Lễ hội Naadam.
Được tổ chức vào mùa hè hàng năm.
Ở thủ đô Ulaanbaatar của Mông Cổ.
Là cơ hội để trẻ em nước này.
Thể hiện khả năng cưỡi ngựa tài giỏi của mình.
Các cuộc đua ngựa tại lễ hội.
Thường thu hút khoảng 600 bé trai dưới 10 tuổi.
Từ các vùng khác nhau của Mông Cổ tham gia.
Sau tiếng còi khai cuộc.
Babu và những nài ngựa bắt đầu phóng nước đại.
Để hoàn thành đường đua dài hơn 10 km.
Babu có vẻ nhỏ tuổi hơn rất nhiều các tay đua khác.
Trong cuộc đua này.
Và dường như rất căng thẳng ở chặng đầu.
Nhưng rồi cậu bé bỗng nhiên vượt lên trong top dẫn đầu.
Khiến bố của cậu rất phấn khích.
Được nửa chặng đường đua.
Babu đã nằm trong top 5 tay đua dẫn đầu.
Song cậu bé không thể bứt phá hơn lên được.
Dù sao, Babu cũng đã đạt được thành tích khá tốt trong lần đua này.
Cậu bé chỉ về đích thứ ba.
Nhưng chừng đó cũng khiến cậu bé thấy rất vui.
Đường đua thật là dài.
Cháu đã vượt qua được rất nhiều người.
Đó mới chỉ là thành tích đầu tiên trong đời của Babu.
Trong tương lai, Babu sẽ còn tham gia rất nhiều cuộc đua khác.
Giống như bố của cậu.
Cậu bé cũng sẽ còn phải học cách cưỡi ngựa bắn cung nữa.
Cũng chính nhờ những cuộc thi như thế này.
Dòng máu của các chiến binh Mông Cổ.
Sẽ mãi chảy trong huyết quản của họ.